Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào báo cáo quá trình và kết quả giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Tham dự buổi làm việc có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Theo báo cáo giám sát của Quốc hội, tổ chức bộ quản lý đa ngành, đa lĩnh vực bước đầu khắc phục được những chồng chéo.
Hoặc bỏ trống về chức năng, nhiệm vụ, phạm vi đối tượng quản lý nhưng vẫn chậm được điều chỉnh theo hướng tinh gọn, nâng cao hiệu lực.
Việc xây dựng và thực hiện đề án vị trí việc làm còn nhiều khó khăn, vướng mắc và tính khả thi không cao.
Tinh giản biên chế chưa đi vào thực chất, không theo đúng quy định và chưa đạt mục tiêu đề ra.
Theo nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị. Sử dụng cán bộ công viên.
tổ chức bộ quản lý đa ngành đa lĩnh vực bước đầu khắc phục được những trùng chéo hoặc bỏ trống về chức năng nhiệm vụ phạm vi đối tượng quản lý nhưng vẫn chậm được điều chỉnh theo hướng tinh gọn nâng cao hiệu lực

Tổ chức, sắp xếp các cơ quan theo hướng gọn nhẹ, giảm cấp trung gian, rõ ràng về chức năng, quyền hạn và trách nhiệm. Thực hiện tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.